Tại tỉnh Cà Mau, tình trạng hạn hán kéo dài không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sản xuất nông nghiệp của người dân.
Mà còn được xem là nguyên nhân gây nên tình trạng sạt lở, sụt lún đường giao thông và đê biển.
Tỉnh Cà Mau đang nỗ lực ứng phó, khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Kết quả ra soát mới đây cho thấy các tuyến đường do tỉnh quản lý đã xảy ra 5 điểm sụt lún trên các tuyến Tắc Thủ.
Vàm Đá Bạc và xuất hiện nhiều vết nứt nguy cơ sạt lở nguy hiểm trên tuyến Co Sáng, Cơi Năm, Đá Bạc.
Riêng lộ giao thông nông thôn trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện hơn 900 vị trí sạt lở sụt lún, chiều dài hơn 24 mét.
Liên tiếp tại tuyến đê Đá Bạc đã xảy ra sụt lún nghiêm trọng, chiều dài mặt đê gần 200 m, độ sâu từ 1,8 đến 2 mét.
Khoan đào cách chân đê khoảng 18 mét xuất hiện bùn trồi lên.